Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 quân khu 4 chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với Sở Y tế 6 tỉnh trên địa bàn tổ chức bàn giao và cấp giấy chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly cho 696 công dân.
Trong số 669 công dân cách ly tại các đơn vị của quân khu 4 bàn giao và trao giấy chứng nhận bao gồm tỉnh Thanh Hóa 28 công dân, Nghệ An 146 công dân, Hà Tĩnh 74 công dân, Quảng Bình 100 công dân, Quảng Trị 23 công dân và trường quân sự quân khu 325 công dân.
Các công dân được trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly chủ yếu là công dân sinh sống làm ăn tại Lào và Thái Lan trở về Việt Nam trước ngày 26 tháng 3.
Trước bàn giao 100% công dân được xét nghiệm, kiểm tra sức khỏe, bảo đảm an toàn về dịch bệnh COVID-19.
Các đơn vị cũng yêu cầu các công dân khi trở về địa phương tiếp tục tự cách ly, theo dõi tình hình sức khỏe tại nhà và tuân thủ quy định cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.